Do nhiều địa phương bắt đầu bước vào thu hoạch rộ lúa thu đông 2016 nên nhiều quận huyện ở thành phố Cần Thơ, giá các loại lúa hiện giảm nhẹ khoảng 100 đến 200 đồng một kg so với cách đây hơn 2 tuần.
Hiện nay giá nhiều loại lúa tươi hạt dài được nông dân bán cho thương lái ở mức 4.500 đến 4.800 đồng trên 1 kg.
Lúa tươi IR 50404 có giá khoảng 4.200 đồng trên 1 kg.
Trong khi đó, lúa tươi Jasmine 85 tại nhiều nơi có giá khoảng 5.200 đến 5.500 đồng trên 1 kg.
Gần đây, đầu ra xuất khẩu gạo có khởi sắc khi nước ta trúng hợp đồng xuất khẩu 150.000 tấn gạo sang thị trường Philippines.
Tuy nhiên, nguồn cung lúa gạo tăng khi nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long thu hoạch lúa thu đông 2015.
Và nhiều nông dân cần bán ngay lúa tươi cho thương lái nên đã ảnh hưởng đến giá lúa trên thị trường.
Nhất là gần đây, nhiều thương lái cho biết tỷ lệ gạo thu hồi sau xay xát.
Của lúa vụ thu đông đạt thấp nên đã chủ động giảm giá.